Nhân kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân khám sàng lọc các bệnh không lây nhiễm cho đồng bào 14 xã khu vực biên giới Việt Lào tại hai huyện là Nam Giang và Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Hoạt động này là nhằm nâng cao sự chăm sóc sức khỏe cho đồng bào vùng sâu, vùng xa. Chương trình khám sàng lọc các bệnh không lây nhiễm cho đồng bào 14 xã khu vực biên giới của hai huyện Nam Giang và Tây Giang được Sở Y tế tổ chức, huy động hơn 50 bác sĩ, cán bộ y tế của nhiều bệnh viện trên toàn tỉnh tham gia. Sau hơn một tuần tổ chức khám, đến nay các đoàn đã tổ chức khám sàng lọc cho gần 10.000 lượt là người đồng bào biên giới Việt Lào. Qua đó đã phát hiện các bệnh như tăng huyết áp, đái tháo đường, hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và những bệnh này đều được cấp phát thuốc miễn phí để điều trị ban đầu. Với các bệnh như ung thư cổ tử cung, rối loạn.
Thần sẽ được sàng lọc để kịp thời tư vấn đồng bào chữa trị. Đợt này, mục tiêu của chúng tôi là khám sàng lọc và cấp thuốc miễn phí cho tất cả những người có mắc bệnh và những người có nguy cơ mắc những có bệnh không lây.
Nhiễm này bên cạnh đó những cái bệnh thông thường mà qua khám sàng lọc phát cũng được đoàn công tác cấp phát thuốc miễn phí hoàn toàn. Đợt ra quân tổ chức khám chữa bệnh lần này của ngành y tế Quảng Nam không chỉ nhằm giảm dần.
Các bệnh không lây nhiễm đang ngày một gia tăng tại khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam mà còn có mục đích củng cố, tăng cường hơn nữa công tác quân dân y kết hợp, góp phần tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, đồng thời để bổ sung vào dữ liệu bệnh không lây nhiễm tại các địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa của tỉnh Quảng Nam.